Mỹ đã cáo buộc Nga vi phạm hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới, hiệp ước New START.
Đây được coi là trụ cột lớn cuối cùng trong kiểm soát vũ khí hạt nhân sau thời kỳ chiến tranh lạnh giữa hai nước.
Mỹ cáo buộc Nga vi phạm hiệp ước New START do từ chối cho phép các hoạt động thanh sát được tiến hành trên lãnh thổ nước này.
Theo Washington, động thái này của Moscow đã cản trở Mỹ thực hiện các quyền quan trọng của mình được quy định trong hiệp ước.
Đồng thời đe dọa tính khả thi của việc kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa hai nước.
Mỹ cũng nhấn mạnh rằng nước này sẵn sàng phối hợp với Nga trong việc thực hiện toàn hiệp ước này.
Có hiệu lực từ năm 2011 và được gia hạn thêm 5 năm trong năm 2021.
Hiệp ước START giới hạn số đầu đạn hạt nhân chiến lược mà Mỹ và Nga có thể triển khai.
Cũng như việc triển khai các tên lửa và máy bay ném bom có khả năng mang các đầu đạn hạt nhân từ mặt đất và tàu ngầm.
Mỹ và Nga hiện nay vẫn sở hữu tới 90% số đầu đạn hạt nhân của toàn thế giới.